Cũng vào trưa ngày hôm qua tại km số 947+250 thuộc địa phận thôn Phước Mỹ, Đức Hòa, Mậu Đức, Quảng Ngãi xảy ra một vụ tàu hỏa cán chết người.
Tàu SE 2 đầu máy 960 kéo thành phần 12 toa do lái tàu Nguyễn Ngọc Toán điều khiển từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội.
Khi đến đoạn km trên thì cán Trần Quang Bảy, 33 tuổi, trú tại thôn Phước, xã Đức Hòa.
Hậu quả Trần Quang Bảy chết tại chỗ. Được biết hàng ngày Trần Quang Bảy băng theo đường tắt lên chùa.
Trong lúc Bảy băng qua đường dây đi bộ lên chùa, không biết tàu hỏa đến gần nên không kịp tránh.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, tàu SE2 đã dừng lại lập biên bản vụ việc, hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.